Thuốc lá điện tử, thuốc lá làm nóng hay còn được gọi chung là thuốc lá thế hệ mới.
Và hiện đang được quảng cáo như một phương pháp để cai nghiện hay hạn chế việc hút thuốc lá.
Tuy nhiên, theo Quỹ phòng chống tác hại của thuốc lá.
Các sản phẩm thuốc lá thế hệ mới không phải là sản phẩm ít hại hơn thuốc lá điếu thông thường.
Thậm chí là còn ẩn chứa những mối nguy hiểm mà con người chưa hiểu hết và lường trước được.
Theo thống kê, có khoảng 15.500 loại hương liệu được sử dụng trong các sản phẩm thuốc lá điện tử.
Trong đó rất nhiều loại là các chất độc và chưa được đánh giá toàn diện về mức độ gây hại đối với sức khỏe.
đang chú ý hơn thực tế đã ghi nhận những trường hợp ngộ độc chất kích thích

Lá điện tử. Trong khi đó, các chất này đang thay đổi hàng ngày lên tới hàng trăm chất.
Mà các phòng xét nghiệm chuyên sâu cũng không thể tìm ra hết.
Các phòng xét nghiệm chuyên sâu cũng chỉ xét nghiệm được một số lượng nhất định.
Và đây quả thực là một thách thức rất lớn với cái hệ thống quản lý của chúng ta, kể cả chuyên môn và quản lý.
Và cái chất nó thay đổi hàng ngày, ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe.
Thường là độc tính rất mạnh với thần kinh, tâm thần và tim mạch.
Bên cạnh đó, trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn đang diễn biến nhanh và khó lường trên thế giới như hiện nay.
Các chuyên gia y tế nhận định tỷ lệ tử vong ở người mắc COVID-19 có sử dụng thuốc lá cao hơn gấp 2 lần so với người không sử dụng.
Trước những nguy hại của các sản phẩm thuốc lá thế hệ mới.
Bộ Y tế đang tiến hành việc xây dựng hệ thống văn bản để trình lên Chính phủ và Quốc hội.
Trong việc cấm sử dụng thuốc lá thế hệ mới trên lãnh thổ Việt Nam trong thời gian tới.
Nhằm bảo vệ sức khỏe cho người Việt Nam, đặc biệt là thế hệ trẻ.